Trong báo cáo với Chính phủ, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết sẽ tổ chức kiểm điểm trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan đến việc thiếu điện tại miền Bắc dẫn đến phải tiết giảm điện trong thời gian qua.
Về khả năng cung ứng điện thời gian tới, EVN cho biết việc cấp điện tại miền Bắc tiếp tục gặp nhiều khó khăn, đặc biệt giai đoạn cuối mùa khô khi mức nước ở các hồ thủy điện xuống thấp.
Qua rà soát cơ bộ ở khu vực miền Bắc, dự báo nhu cầu phụ tải tăng xấp xỉ 10% một năm, tương ứng tăng thêm 2.400 đến 2.900 MW một năm, trong khi các nguồn điện mới dự kiến đưa vào thêm trong năm 2024 khoảng 780 MW.
EVN đang và sẽ triển khai các giải pháp để đảm bảo cung ứng điện, cũng như sẽ có các kiến nghị đối với Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành và sẽ xin báo cáo chi tiết theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.